Mưa lớn cũng khiến cho nhiều tuyến đường dân sinh ở Hà Tĩnh bị sạt lở, nước ngập sâu.
Ngành chức năng đã lên phương án sẵn sàng di rời người dân ra khỏi vùng nguy hiểm có nguy cơ sạt lở.
Tại huyện Kỳ Anh, mưa lớn nhiều ngày qua khiến hàng trăm mét khối đất đá, cây cối sạt lở xuống mặt đường.
Gây chia cắt nhiều vùng, cô lập nhiều hộ dân.
Tại xã Cẩm Lĩnh, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh đã xảy ra vụ việc.
Một học sinh lớp 8 trường trung học cơ sở Cẩm Nhượng rơi xuống sông Rác bị nước cuốn trôi.
Hiện lực lượng chức năng cùng với người dân đang huy động 10 thợ lặn để tìm kiếm học sinh này.